Tại Bệnh viện Mắt Trung ương, số lượng bệnh nhân tới khám mắt đã gia tăng đáng kể.
Đáng chú ý có nhiều bệnh nhân khi thấy mắt sưng đỏ thì tự ý sử dụng thuốc mà không đi thăm khám.
Đến khi bệnh trở nặng, gây biến chứng mới đi tìm đến bác sĩ.
Từ đầu tháng 4 tới nay, mỗi ngày Bệnh viện Mắt Trung ương tiếp nhận khoảng 200 bệnh nhân đau mắt đỏ tới khám.
Vào ngày cao điểm có thể tăng lên tới 300 người một ngày.
Tuy nhiên, vì nghĩ rằng đây chỉ là bệnh thông thường, không quá nghiêm trọng.
Nên không ít bệnh nhân đã tự ý mua thuốc về sử dụng.
Đến khi mắt sưng tấy, gây hậu quả nặng nề mới đi khám.
Tiết ra dịch nhiều thì do đó là tôi đi khám, các bác sĩ kết luận rằng là bị đau mắt đỏ do virus. Mẹ cháu chỉ mua cái lọ độ vài nghìn ở quán ấy, nhỏ một hai lần thì thấy cái mảng nó lên trắng tinh thì mẹ cháu ấy đi khám ở Cẩm Khê thì Cẩm Khê bảo là thôi đưa cháu về bệnh viện lớn luôn đi. Cùng là đỏ mắt nhưng mà nó có cái bệnh lý khác nhau. Ví dụ các cái bệnh lý mà do dị ứng thì bệnh nhân sẽ ngứa mắt kinh khủng, ngứa mắt bắt buộc phải day dụi, càng dụi thì họ càng thích. Chính vì thế là họ phần lớn là phải đi viện khám tương đối sớm.

Cho bệnh nhân ngứa mắt cũng nhiều. Theo các bác sĩ, bệnh đau mắt đỏ thường bùng phát từ mùa hè cho đến đầu mùa thu. Những người nhạy cảm với thời tiết.
Dễ bị mệt mỏi, hệ thống miễn dịch yếu nên dễ bị nhiễm bệnh.
Đáng chú ý, bệnh đau mắt đỏ có thể lây lan nhanh chóng qua đường hô hấp.
Đa số bệnh nhân là đau một mắt, nhưng mà cũng rất rất nhiều bệnh nhân họ đau sang mắt thứ hai.
Thường là đau một mắt thì cái thời gian đau nó sẽ kéo dài, đỏ mắt nó sẽ kéo dài hơn. Và.
Nếu như mà sau khi sang được hai mắt rồi thì cái quá trình bệnh thì nó sẽ rút ngắn hơn.
Để phòng tránh bệnh đau mắt đỏ, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần giữ vệ sinh sạch sẽ.
Người bệnh nên đeo khẩu trang, đeo kính khi tiếp xúc với người khác.
Cần giữ một khoảng cách nhất định để giảm bớt nguy cơ lây bệnh.